Từ Tết âm lịch đến nay, những hộ nuôi cá ở thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chưa có ngày vui vì cá chết hàng loạt. Đây là triệu chứng lạ chưa từng xảy ra.
Những hộ nuôi cá này cho rằng nguồn nước bị ô nhiễm do hoạt động xây dựng là nguyên nhân chính khiến cá bị chết.
Đến lúc này đã có một số hộ nuôi bị mất trắng, một số ít còn lại kịp bán tháo cho thương lái.
Số cá nhỏ hơn không bán được thì đang được người dân cố gắng chữa trị nhưng chưa có kết quả.
Hiện các cơ quan chức năng của thị trấn, huyện và ngành nuôi trồng thủy sản ở Thừa Thiên Huế.
Chưa có đủ thông tin liên quan đến tình trạng này.